Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen và Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường vào ngày hôm qua đã bày tỏ sự lạc quan về tương lai hợp tác Mỹ-Trung.
Thông tin này được đưa ra khi bà Yellen có chuỗi hội đàm kéo dài 4 ngày với các quan chức cấp cao Trung Quốc.
Bà Yellen nói với Thủ tướng Lý Cường rằng mối quan hệ Mỹ-Trung chỉ có thể tiến triển khi có sự liên lạc trực tiếp và cởi mở.
Về phần mình, ông Lý Cường cho biết Trung Quốc chân thành hy vọng rằng hai nước sẽ là đối tác chứ không phải là đối thủ.
Ông nói thêm rằng người dùng Internet Trung Quốc đã theo dõi chặt chẽ các chi tiết về chuyến ghé thăm của bà Yellen.
Cho thấy sự kỳ vọng rằng quan hệ Mỹ Trung sẽ tiếp tục được cải thiện.
Nữ Bộ trưởng Tài chính Mỹ đã di chuyển đến thủ đô của Trung Quốc sau khi ghé thăm thành phố Quảng Châu ở phía Nam.
Nơi bà đã có nhiều giờ thảo luận với người đồng cấp là Phó Thủ tướng Hà Lập Phong.
Hai nước đã đồng ý tổ chức các cuộc hội đàm phán về tăng trưởng cân bằng trong khuôn khổ một nhóm công tác hiện có.
Cho phép các quan chức thảo luận về mối lo ngại chính của Mỹ liên quan đến tình trạng sản xuất dư thừa tại Trung Quốc.